Trong khuôn khổ hội nghị khu vực về an ninh lương thực do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Nông nghiệp Hà Lan tổ chức, hôm qua đã diễn ra lễ ký kết giữa Bộ Nông nghiệp Việt Nam và các nước trong khu vực để cùng hành động tạo dựng tương lai an ninh lương thực.
Việt Nam là một trong năm nước trên thế giới bị ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu. Đến thời điểm này, sự ảnh hưởng của biến đổi khí hậu không còn là nguy cơ nữa mà hiện diện ở nhiều vùng trên lãnh thổ Việt Nam, gây ra những thiệt hại lớn cho sản xuất và đời sống của người dân.
Vì vậy, cam kết của Việt Nam về tăng cường các giải pháp bảo đảm an ninh lương thực tại hội nghị được cộng đồng các nước trong khu vực đánh giá cao.
Trong khuôn khổ hội nghị, 49 cam kết cùng hành động về an ninh lương thực đã được ký kết. Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường khẳng định.
Với một nước có thế mạnh về phát triển nông nghiệp, Việt Nam sẽ nỗ lực hết sức khắc phục khó khăn để thực hiện các cam kết này.
Việt Nam không chỉ bảo đảm an ninh lương thực trong nước mà còn cung cấp cho các nước trong khu vực, thiết thực góp phần vào sự ổn định lương thực toàn cầu.